Việt Nam cùng với Indonesia và Malaysia đang nỗ lực hành động nhằm phát huy các giá trị văn hóa.
Và thủ công truyền thống mang bản sắc mỗi quốc gia để làm ra các sản phẩm đem lại lợi ích cho cộng đồng và xã hội.
Tuần văn hóa Việt Nam Malaysia Indonesia là dịp để mở rộng giao lưu, chia sẻ đoàn kết, sáng tạo và phát triển bền vững.
Tuần văn hóa Malaysia, Indonesia và Việt Nam năm 2016 diễn ra tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 12 năm 2015.
Đây là hoạt động nhằm bảo tồn, trao truyền và phát huy các kỹ thuật dệt song kết, in batik.
Làm các sản phẩm thủ công truyền thống gắn liền với môi trường tự nhiên.
Thúc đẩy sáng tạo mới trong nghề, mang lại sản phẩm du lịch có giá trị.
Khi kết nối cái hoạt động tuần văn hóa Malaysia, Indonesia và Việt Nam.
Chúng tôi lần này muốn nhấn sâu vào những đặc trưng văn hóa của ba nước.
Đi sâu hơn một chút nữa so với các cuộc văn hóa trước.
Và nhấn thêm vào cái nữa là kỹ thuật batik.
Chúng tôi rất thích cái kỹ thuật batik từ Indonesia.
Tại sao mà họ lại được thế giới công nhận là di sản văn hóa của thế giới.
Tham gia tuần văn hóa có hai đoàn quốc tế.
Đoàn Malaysia do công chúa bang Terengganu.
Dẫn đầu với 25 thành viên gồm các giảng viên và sinh viên cùng các nghệ nhân vẽ batik truyền thống.
Đoàn chủ nhà Việt Nam có 30 nghệ nhân dệt thuộc năm dân tộc thiểu số.
Cùng với nhóm nghệ nhân thêu áo dài và học sinh, sinh viên trên địa bàn Thái Nguyên.
Sẽ giới thiệu dệt, thêu, in hoa văn sáp ong và nhuộm vải truyền thống Việt Nam.
Chúng tôi mang kỹ thuật in batik đến với Việt Nam.
Vì chúng tôi hy vọng các bạn Việt Nam có thể sản xuất sản phẩm batik giống như ở Indonesia.
Không chỉ dùng những sản phẩm của chúng tôi mà còn biết cả kỹ thuật của chúng tôi.
Để làm ra những sản phẩm tốt để trong tương lai.
Thì tất cả mọi người đều có thể chiêm ngưỡng vẻ đẹp của những sản phẩm batik.
Tuần lễ văn hóa cũng là hoạt động nhằm khuyến khích nghệ nhân dệt vải dân tộc thiểu số Việt Nam.
Nghệ nhân thêu bảo tồn và phát triển kỹ thuật dệt, nhuộm thêu truyền thống.
Và làm ra các sản phẩm vẽ batik kích thước sáng tạo, tạo ra những sản phẩm mang tính thương hiệu.
Để bước vào thị trường rộng.
Lớn hơn, góp phần mở rộng giao lưu văn hóa quốc tế.
Giáo dục thế hệ trẻ về giá trị văn hóa truyền thống.
Đây là một kỹ thuật in có nhiều nét tương đồng với kỹ thuật in hoa văn trên thổ cẩm của người Mông ở Việt Nam.
Tuần lễ văn hóa Malaysia, Indonesia, Việt Nam tổ chức tại Thái Nguyên không chỉ là cơ hội.
Nhằm giao lưu, quảng bá những nét đặc sắc trong văn hóa của mỗi nước.
Mà còn là dịp để thắt chặt tình hữu nghị giữa các nước trong cộng đồng các nước Đông Nam Á.
Hướng tới một khu vực ASEAN phát triển thịnh vượng và bền vững.